Sáng 30 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức diễn đàn.
Tiềm năng thị trường thực phẩm Hala toàn cầu và cơ hội đối với Việt Nam.
Nhằm nâng cao nhận thức về tiềm năng thị trường thực phẩm Hala, tầm quan trọng của chứng nhận Hala.
Và các biện pháp giúp cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia hiệu quả hơn vào thị trường toàn cầu.
Các đại biểu cho rằng Việt Nam là một trong những quốc gia xuất khẩu nông thủy sản lớn trên thế giới.
Với nhiều mặt hàng tiêu biểu. Hơn nữa, Việt Nam có những lợi thế quan trọng nếu được tận dụng, phát huy tốt.
Sẽ giúp xuất khẩu của Việt Nam vững vàng tham gia vào thị trường sản phẩm Hala.
Việt Nam cũng có những ưu thế như vị trí địa lý gần với những thị trường Halal lớn.
Khi khoảng 62% dân số Hồi giáo tập trung tại châu Á.
Với khu vực Trung Đông châu Phi có 30% dân số Hồi giáo, Việt Nam đang tích cực triển khai đề án phát triển quan hệ.
Thúc đẩy xuất nhập khẩu và chứng nhận các sản phẩm hala.
Việt Nam đang là mắt xích quan trọng trong nhiều liên kết kinh tế nằm ở giao điểm của 16 hiệp định thương mại tự do.
Các đại biểu cũng đã đóng góp ý kiến, đề xuất các ý tưởng, biện pháp để hướng tới xây dựng chiến lược.
Tiếp cận thị trường Hala toàn cầu và giúp kết nối các doanh nghiệp Việt Nam tham gia hiệu quả hơn vào thị trường này.